Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng sớm nay ngày 4 tháng 1.
Sau khi đi vào khu vực phía tây của quần đảo Trường Sa.
Bão số 1 tên gọi quốc tế là Bolaven đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
Sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến 16 h ngày bốn tháng 1, vị trí trung tâm vùng áp thấp.
Ở vào khoảng 11,7 độ Vĩ Bắc, 108,5 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển các tỉnh Ninh Thuận, Bến Tre.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Hiện nay, áp thấp nhiệt đới vẫn có thể kèm theo rông lốc mạnh.
Cục bộ, rất nguy hiểm cho người dân, tàu thuyền và nhà cửa trong khu vực.
Các địa phương cần tiếp tục tập trung theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Rút kinh nghiệm trước đây, tránh để thiệt hại về người và tài sản.